các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Dân Lào về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ hai xe máy, ba điện thoại di động, một dao nhọn. Sáng nay, trạm kiểm soát liên hợp km số 15, bến tàu Dân Tiến, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đã bàn giao đối tượng Nguyễn Hoài Nam, trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cùng tăng vật là 1,7 kg ma túy cho công an thành phố Móng Cái để điều tra vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5, Nam đi trên xe khách mang biển kiểm soát 15B.
Mang theo một túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng là ma túy đá.
Một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu nâu được gọi là ma túy đông trùng, tổng trọng lượng là 1,7 kg.
Khi đến trạm kiểm soát liên hợp km số 15 bến tàu Dân Tiến, Nam đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Bước đầu, đối tượng Nguyễn Hoài Nam khai nhận cầm hộ số ma túy trên cho một đối tượng tên Hà.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra, đối tượng Hà đã bỏ trốn.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 2 năm 2016, mọi hành vi mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép cỏ Mỹ sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đây là chất ma túy, chất này còn nguy hiểm hơn cả cần sa.
Trước tình trạng báo động về thanh thiếu niên sử dụng cỏ Mỹ ở địa bàn nông thôn.
Lực lượng công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh triệt phá.
Xử lý nhiều thanh thiếu niên học sinh sử dụng loại chất ma túy cỏ này.
Bốn thanh thiếu niên bị công an thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng bắt vào ngày 25 tháng 5 là Đỗ Văn Nhật.
Lê Quang Thành, Nguyễn Văn Đức, Bùi Ngọc Thuyên đều trú tại thị trấn Trà Xuân.
Qua điều tra, các đối tượng này khai nhận đã hút hàng cỏ nhiều lần.
Tất cả đều biết tác hại của loại hàng này nhưng vẫn sử dụng.
Tiền góp với lại tiền mẹ cho. Rồi chơi như này thì em thấy ảnh hưởng sức khỏe mình không? Dạ, có ảnh hưởng sức khỏe vậy. Thời gian qua, lực lượng công an thị trấn Trà Xuân rất quan tâm.
Tổ chức thực hiện nhiều biện pháp để ngăn chặn tình trạng sử dụng hàng cò trong thanh thiếu niên.
Các tổ tuần tra của các đội bảo vệ dân phố, công an khu vực thường xuyên tuần tra kiểm soát các địa bàn tụ điểm.
Có nguy cơ trên toàn thị trấn, kịp thời phát hiện và xử lý các đối tượng.
Cái mặt thuận lợi về cái khi mà nó có khi chính phủ ban hành cái nghị định 126 đưa vào cái chất XLR11.
Nằm ở trong cái cổ.
Thì nó rất là thuận lợi cho cơ quan công an trong việc xử lý hành vi này.
Có cơ sở pháp lý để chúng tôi xử lý. Thì cái việc đó là kết hợp với việc tuyên truyền.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục về cái có cái chế tài ở trong nghị định.
Để mà cho nhân dân này họ nắm cũng như là cái việc tuyên truyền để cho các đối tượng nằm trong cái thanh thiếu niên này.
Nắm có quy định đó.
Hàng cỏ, thảo mộc là hỗn hợp thảo dược bao gồm nguyên liệu thực vật nghiền vụn, sấy khô và được phun tẩm chất hướng thần gây ảo giác và cả chất ma túy.
Việc sử dụng hàng cỏ thảo mộc trong thanh thiếu niên có tác động tiêu cực đến sức khỏe, nhận thức và việc học tập, phát triển toàn diện của nhóm đối tượng này.
Nó sẽ tàn phá một bộ phận giới trẻ nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Xuân Thành, trú tại xã Lộc Thanh, thành phố Bảo Lộc về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 21 tháng 5, sau khi đi họp phụ huynh cho con về, Thành đến nhà vợ cũ là chị Nguyễn Vũ Minh Chi tại tổ 6B, phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc để thăm và thông báo tình hình học tập.
Tại đây, Thành gặp chị Chi và anh Lê Bá Hùn trú tại tỉnh Thanh Hóa là người tình của chị Chi đang đứng nói chuyện.
Vì ghen tuông nên Thành đã gây sự và xảy ra xô xát với anh Hùng. Trong lúc xô xát, Thành đã dùng dao.
Trong bếp nhà chị Chi đâm khiến anh Hùng tử vong. Sau khi gây án, Thành đã đến cơ quan công an tự thú. Công an huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Trung, trú tại xã Mỹ Xuân, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó anh Đinh Quốc Dũng trú tại ấp Phước Lập, xã Mỹ Xuân, huyện Tân Thành do dựng xe máy dưới lòng đường gây cản trở giao thông nên Lê Văn Trung và Lê Quốc Thống trú tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đi qua có ý.

Ra mâu thuẫn thách thức lẫn nhau, Trung và Thống lên xe đi thì Dũng chạy theo có lời khiêu khích và ép đầu xe buộc Trung dừng lại, hai bên xông vào đánh nhau.
Trong lúc hai bên đang ẩu đả, một nhóm thanh niên bạn của Trung đi qua đã xông vào hỗ trợ cùng đánh Dũng. Trung dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào chân Dũng gây thương tích 52%.
Công an huyện Tân Thành đã khởi tố bắt tạm giam Lê Văn Trung và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng khác có liên quan.
Tại Bạc Liêu, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Lợi vừa đưa ra xét xử vụ án chống người thi hành công vụ đối với bị cáo Tăng Thanh Tài, trú tại phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Theo cáo trạng, vào ngày 7 tháng 1, trong lúc lực lượng công an đang có mặt tại hiện trường vụ tai nạn giao thông xảy ra tại thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, làm một người tử vong.
Lúc này, Tăng Thanh Tài là bạn của nạn nhân đã có hành vi dùng lời lẽ thô tục xúc phạm đến lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Đồng thời, Tài dùng hung khí rượt đuổi đánh các đồng chí cảnh sát 113 đang làm nhiệm vụ bảo vệ hiện trường.
Với hành vi trên, Tăng Thanh Tài đã phải lĩnh án 12 tháng tù giam.
Đối tượng Lê Văn Rồng thường gọi là Giàng, trú tại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước, vừa bị lực lượng công an tạm giữ hình sự về hành vi cướp giật tài sản.
Dòng khai nhận vào ngày 12 tháng 2, sau khi nhậu xong đã cùng Lê Như Minh, chú tại xã Bù Nho.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản. Hai đối tượng đã cướp túi xách của chị Ngô Thị Quỳnh khi đang lưu thông trên đường.
Trong túi xách có 8 triệu đồng và một điện thoại di động. Minh chia cho Dòng 3,5 triệu đồng rồi cả hai bỏ trốn.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an thị xã Đồng Xoài tiến hành xác minh và xác định được Dòng và Minh chính là thủ phạm gây ra vụ cướp giật.
Qua vận động vào ngày 25 tháng 5, gia đình đã đưa Dòng đến công an đầu thú và giao nộp số tiền 3,5 triệu đồng cùng chiếc xe mô tô là phương tiện gây án.
Hiện đối tượng Lê Như Minh đang bỏ trốn, cơ quan công an kêu gọi nhanh chóng ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Qua theo dõi qua màn hình camera, bảo vệ bệnh viện Chợ Rẫy phát hiện một phụ nữ có nhiều biểu hiện khả nghi cứ quanh quẩn chỗ người bệnh đang nằm ngủ.
Ekip bảo vệ đã mời người phụ nữ này về phòng bảo vệ làm việc.
Tại đây, đương sự không xuất trình được giấy tờ tùy thân và chỉ khai mình tên là Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1974.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tại công an phường.
12, quận 5, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, đối tượng Nguyễn Thị Mai khai nhận đã lân la làm quen với người bị hại và mời bị hại uống cà phê có bỏ thuốc ngủ vào.
Sau khi bị hại uống cà phê, đương sự theo dõi, đợi bị hại ngủ mê man thì lấy cắp tiền.
Tại cơ quan công an, tang vật thu được trong người đối tượng là số tiền 8,2 triệu đồng khi vừa thực hiện hành vi chuốc thuốc mê người nuôi bệnh.
Đây là mánh khóe mà đối tượng đã áp dụng để lấy tiền của những thân nhân trước đó.
Đối tượng cũng khai nhận đã thực hiện trót lọt nhiều vụ án tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa xử lý một nhóm thiếu niên trộm cắp lấy tiền đi chơi game.
Vụ việc là lời cảnh báo cho các bậc phụ huynh trong việc quản lý con em của mình.
Hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.